Chúng ta đã vừa có 4 ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2019.
Đây là dịp để mọi gia đình cùng sum vầy và đón năm mới bên nhau.
Theo ghi nhận của các phóng viên thường trú tại các địa phương.
Thì trong những ngày vừa qua, hoạt động đón Tết Dương lịch đã diễn ra rất sôi nổi và đầy vui tươi.
Với những kỳ vọng cho một năm mới an lành và hạnh phúc.
Ngay từ sáng sớm, dòng người đổ về các tuyến đường chính như Trần Hưng Đạo, Hùng Vương, Phạm Văn Đồng.
Đông hơn mọi ngày khiến những con đường của thành phố tấp nập hẳn lên.
Kỳ nghỉ trùng vào dịp cuối tuần nên đây chính là điều kiện để mọi người có thể thỏa thích.
Vui chơi và nghỉ ngơi sau một năm làm việc đầy bận rộn.
Trung bình mỗi ngày, công viên văn hóa Đồng Xanh đón hơn 1.000 lượt khách tham quan vui chơi.
Đến đây, du khách được tìm về với thiên nhiên, hòa mình vào khung cảnh lãng mạn để chào đón một năm mới an yên.
Ngoài tham quan, vui chơi thì việc thưởng thức các hương vị ẩm thực được nhiều người tìm đến.
Mang đậm chất núi rừng Tây Nguyên, gà nướng cơm lam chính là món ăn được nhiều người lựa chọn.
Không chỉ được thưởng thức ẩm thực, du khách còn được hòa.
Trong không khí đậm chất hoang dã và đầy sự cuốn hút này.
Dịp cuối năm chính là dịp để mọi người dành thời gian cho gia đình nhỏ của mình.
Dù chỉ đơn giản là dạo chơi hay thưởng thức các món ăn, nhưng ai cũng tìm thấy niềm vui, niềm hạnh phúc cho riêng mình.
Hơn hết trong một năm mới đến, mọi người ai cũng mong muốn dành lời chúc tốt đẹp nhất cho nhau với niềm hy vọng tràn đầy hạnh phúc.